Thành đoàn Đà Nẵng đã tổ chức trao vật tư y tế cho 7 quận huyện đoàn trên địa bàn.
Nhằm cùng chung tay với chính quyền và cơ quan chức năng tại địa phương.
Thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19.
Các vật tư y tế trao gồm bộ đồ bảo hộ y tế, khẩu trang y tế N95, nước sát khuẩn y tế.
Máy lọc nước chất lượng cao, mũ chống giọt bắn và nước rửa tay.
Tổng giá trị đợt trao lần này là 400 triệu đồng.
Đây là nguồn hỗ trợ dành cho đoàn thanh niên các quận huyện.
Do Thành đoàn Đà Nẵng vận động từ các tổ chức cá nhân, nhà hảo tâm.
Với mong muốn cùng chung tay với tuổi trẻ thành phố Đà Nẵng quyết tâm đẩy lùi Covid-19.